Tại phiên thảo luận, các ý kiến đều đồng tình và đánh giá cao báo cáo của Chính phủ về tình hình kinh tế xã hội năm 2019.
Trong đó có công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn cả nước.
Bên cạnh đó, có ý kiến nhìn nhận tình hình tội phạm đã được kéo giảm, tuy nhiên tội phạm ma túy vẫn có những diễn biến hết sức phức tạp.
Thông tin thêm về vấn đề này, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh tội phạm ma túy là tội phạm của các loại tội phạm.
Và Việt Nam cũng như các nước trong khu vực khẳng định kiên quyết đấu tranh với loại tội phạm nguy hiểm này.
Trên thế giới và khu vực, thậm chí ở một phần của chúng ta đang có cái xu hướng hợp pháp hóa về ma túy.
Cái xu hướng này rất nguy hiểm. Cả khu vực ASEAN này, cấp chính phủ, cấp bộ trưởng đều thống nhất.
Hội nghị ở Hà Nội chúng tôi là chủ trì đánh giá hai vấn đề.
Một là không chấp nhận hợp pháp hóa về ma túy. Cái xu hướng này đang xuất hiện ở một số nước châu Âu.
Và phương Tây cũng có ảnh hưởng đến chúng ta.
Cái thứ hai nữa là tập trung vào xử lý những cái đầu lậu, những cái đường dây, những cái buôn bán lớn.
Thì vừa qua phát hiện ra là cái lượng nó vào kinh khủng như thế.
Và thậm chí là chúng ta là những cái điểm sử dụng rồi này, trung chuyển rồi này, thậm chí còn sản xuất ở nước ta.
Trước đây thì đúng là cứ bắt là cứ mỗi một cái người mà chủ yếu là vận chuyển thuê thôi. Chứ.
Đáp ứng được đối với yêu cầu của công tác đấu tranh phòng chống ma túy.
Thì cũng có người hỏi là thế tại sao để nhiều thế?
Vì chúng tôi tập trung vào giải quyết những cái đầu lậu, những cái đường dây mà chính.
Mà trong phạm vi của cả khu vực này, không phải chỉ Việt Nam.
Vì Việt Nam, ma túy ở Việt Nam rất ít, chủ yếu là từ nước ngoài.
Cũng trong phiên thảo luận xung quanh một số băn khoăn của đại biểu về vấn nạn tín dụng đen.
Hoặc các biến thể của tín dụng đen như chơi họ.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định.
Đây là quan hệ dân sự, tuy nhiên ranh giới với hình sự là rất gần.
Bộ Công an cũng đã triển khai một cách quyết liệt đấu tranh với vấn nạn.
Cũng như là các loại tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến vấn đề này.
Tuy nhiên, để giải quyết một cách triệt đề.
Cần có những giải pháp căn cơ từ những chính sách tạo điều kiện cho nhân dân.
Tiếp cận nguồn vốn hoặc chủ động huy động nguồn lực tài chính nhân dân.
Bên cạnh đó, báo cáo thêm về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh việc tăng cường công an chính quy về xã.
Đã được Bộ Công an triển khai một cách nghiêm túc. Về một số vấn đề về công tác xây dựng lực lượng công an thì ở đây cũng có.
bộ công an triển khai một cách nghiêm túc
bộ trưởng tôn lâm khẳng định đấu tranh ngăn ngừa
xóa bỏ những điều kiện để nảy sinh tội phạm là biện pháp quan trọng nhất